Thu nhập bình quân đầu người chỉ đạt 6 triệu 800 ngàn đồng, tỷ lệ hộ nghèo chiếm 7%.
Với sự nỗ lực đoàn kết, chung sức chung lòng của đảng bộ và nhân dân thành phố Cà Mau.
Sau 20 năm phấn đấu xây dựng và phát triển, đến nay nền kinh tế xã hội của thành phố đã tăng giọt đáng kể.
Kinh tế luôn giữ tốc độ tăng trưởng khá cao, bình quân 14% một năm.
Thu nhập bình quân đầu người năm đạt trên 104 triệu đồng một năm.
Vào thời điểm năm 2018, tăng gấp hơn 15 lần so với năm 1997.
Tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn thành phố giảm còn 0,5.
Cũng trong thời điểm này, thành phố Cà Mau đã chủ động tranh thủ mọi nguồn vốn đầu tư từ trung ương, tỉnh.
Và quy động các nguồn lực đầu tư xã hội.
Cùng với sự đồng hành của các doanh nghiệp, từ đó thành phố Cà Mau đã triển khai thực hiện nhiều công trình trọng điểm quan trọng.
Trong 20 năm.
Tổng vốn đầu tư xây dựng phát triển đạt gần 62.000 tỷ đồng, trong đó đầu tư từ ngân sách nhà nước gần 10.000 tỷ đồng.
Có những công trình dự án đã hoàn thành đưa vào khai thác, phục vụ ngày càng tốt hơn nhu cầu phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội và đời sống của nhân dân.
Đây còn là bước ngoặt, là cơ hội, điều kiện thuận lợi, tạo tiền đề vững chắc để phát triển nhanh, bền vững.
Thời điểm mà được.
là chuẩn bị cho cà mau phát triển nhanh bền dững
Là chuẩn bị cho Cà Mau phấn đấu để trở thành đô thị loại 3.
Thì phải nói trong cái thời gian này Đảng bộ phải nói là rất là quyết tâm.
Trước nhất thì phải nói là xây dựng lại cái cơ sở hạ tầng.
Bởi vì sau chiến tranh coi như nó để lại cho Cà Mau mình là coi như số 0.
Điện, đường, trường, trạm phải nói là.
Hết sức là xuống cấp. Nhưng mà sau đó thì Đảng bộ quyết tâm xây dựng để làm như thế nào.
Cho đạt được các cái tiêu chí mà chính phủ đề ra thì phải nói Đảng bộ cũng tích cực, quyết liệt.
Từ những thành tựu trong công tác quy hoạch xây dựng và phát triển đô thị của một thành phố trẻ.
Đã mở rộng được không gian đô thị, làm cho diện mạo thành phố thay đổi nhiều về mọi mặt.
Hệ thống kết cấu hạ tầng được đầu tư khá đồng bộ, tốc độ đô thị hóa ngày càng nhanh.
Nhiều dự án triển khai thực hiện, phát huy hiệu quả, đã tạo nên diện mạo đô thị khang trang, khởi sắc.
Các loại hình dịch vụ vận tải, tài chính, ngân hàng, bưu chính viễn thông được mở rộng và phát triển nhanh.
Hệ thống siêu thị, nhà hàng, khách sạn, khu mua sắm cao cấp được đầu tư xây dựng với quy mô lớn.
Đáp ứng nhu cầu mua sắm của nhân dân và du khách đến với địa bàn Cà Mau.
20 năm qua.
Phải nói rằng một sự phấn đấu, nỗ lực của Đảng bộ, của nhân dân.
Thành phố đó là đưa thành phố phát triển nó một cách toàn diện.
Đem lại những cái thành tích đó có thể nói rất to lớn.
Tôi đó là có một cái suy nghĩ và cảm nhận một cách sâu sắc đó.
Là về cái sự phát triển và đi lên đó, là của thành phố đó, ngày càng vững chắc.
Diện mạo đô thị của thành phố Cà Mau này đã khởi sắc, cơ sở hạ tầng được chỉnh trang đầu tư xây dựng.
Nhiều dự án đã triển khai thực hiện, đem lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Đặc biệt là dự án nâng cấp đô thị vùng đồng bằng sông Cửu Long, tiểu dự án thành phố Cà Mau.
Với tổng mức đầu tư gần 59 triệu đô la Mỹ, được triển khai từ năm 2012 đến nay đã cơ bản hoàn thành.
Góp phần đáng kể vào việc cải tạo, nâng cấp, chỉnh trang lộ hẻm các khu dân cư trên địa bàn.
Tạo nên diện mạo mới cho thành phố.
Ngày càng khang trang, sạch đẹp.
Dự án LEAR đã đầu tư cho thành phố Cà Mau mở ra những cái con đường sạch đẹp.
Vệ sinh môi trường cũng là thuận lợi cho người dân là tới lui.
Là sinh hoạt văn hóa, rồi an ninh chính trị của thành phố Cà Mau được là ổn định.
Bên cạnh đó, các xã vùng ngoại ô.
Cũng được quan tâm đầu tư đúng mức và không ngừng phát triển.
Thành phố Cà Mau đã quy động từ nhiều nguồn lực đóng góp hàng ngàn tỷ đồng.
Đầu tư cho xây dựng cơ sở hạ tầng nông thôn.
Theo đó, được nhân dân các xã đã đồng tình hưởng ứng.
Đóng góp sức người, sức của cùng với nhà nước chung tay xây dựng nông thôn mới.
Theo chương trình mục tiêu quốc gia.
Từ đó đã rút ngắn khoảng cách giữa người dân nông thôn với thành thị.
Tôi cảm nhận thì thấy thì nông dân giờ tốt.
Cũng như mình thấy.
Cũng như nhà nước rồi có chủ trương rồi làm tốt.
Trồng cây xanh rồi sạch đẹp.
Cũng như phản ứng phong trào.
Điện đường rồi đó, nước sạch rồi đó đem về nông thôn đó là tốt.
Với phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm.
Thành phố Cà Mau đã xây dựng, nâng cấp cơ bản các tuyến đường.
Trong nội ô khang trang, sạch đẹp và thông thoáng.
Thành phố hiện có 218 tuyến đường.
Tổng chiều dài hơn 154 km bằng bê tông nhựa nóng.
Các trục đường chính.
Đã và đang tiếp tục được đầu tư cải tạo, nâng cấp đồng bộ.
Nhiều trục đường cửa ngõ và trung tâm đô thị.
Được nâng cấp mở rộng.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại.
Cũng như phát triển kinh tế của nhân dân trên địa bàn.
Sau 20 năm xây dựng và phát triển.
Với sự chung sức, chung lòng của Đảng bộ và nhân dân thành phố.
Thì kinh tế xã hội của thành phố Cà Mau.
Đã có những cái bước phát triển vượt bậc.
Công tác quy hoạch.
Xây dựng, chỉnh trang, phát triển đô thị.
Đã thực hiện khá là nhanh.
Nhiều khu dân cư, các trung tâm thương mại.
Được hình thành, góp phần làm cho diện mạo.
Của thành phố ngày càng khang trang, sạch đẹp.
Song hành theo đó là thành phố Cà Mau.
Có nhiều công trình dự án được đầu tư phát triển.
Như khu dân cư Minh Thắng.
Khu tái định cư phường 1, phường 9.
Khu đô thị cửa ngõ Đông Bắc.
Khu đô thị Licogi.
Khu đô thị mới Tài Lộc, vân vân.
Tạo điều kiện tốt nhất cho người dân đô thị.
Ổn định cuộc sống.
Sau khi được nâng cấp, đô thị cực Nam Tổ quốc này.
Đã thay đổi diện mạo qua từng năm.
Một minh chứng cho thấy kết quả trên.
Là thành phố Cà Mau đang tiếp tục phấn đấu.
Từng bước hoàn thiện các tiêu chí đô thị.
Loại 1 trong tương lai không xa.
Thưa quý vị và các bạn, thành tựu trong 20 năm.
Xây dựng và phát triển của thành phố Cà Mau.
Bắt nguồn từ đường lối chính.
Sách đúng đắn của Đảng, Nhà nước.
Sự quan tâm lãnh đạo của các ngành chức năng.
Của tỉnh cùng với tinh thần đoàn kết.
Phấn đấu vươn lên, vượt qua khó khăn.
Của Đảng bộ và quân dân thành phố Cà Mau.
từ đô thị loại ba vào năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Vươn lên loại 2 vào năm 2010.
Và đang phấn đấu trở thành đô thị loại một.
Trực thuộc tỉnh vào năm 2020.
Theo đề án xây dựng thành phố Cà Mau.
Trở thành thành phố thông minh.
Chính quyền thành phố Cà Mau đặt ra lộ trình.
Triển khai xây dựng các khu vực phát triển.
Đô thị theo ba giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ năm 2016 đến năm 2020.
Tập trung cải tạo, chỉnh trang, phát triển hoàn chỉnh.
Khu đô thị trung tâm phát triển lan tỏa ra.
Các khu vực xung quanh.
Giai đoạn 2 2021 đến hai nghìn hai mươi năm.
Tiếp tục hoàn thiện hạ tầng khu vực nội thành mở rộng.
Khu trung tâm hành chính cấp tỉnh.
Khu đô thị phía Đông, Tây và phía Nam.
Từng bước xây dựng khu đô thị mới phía Tây Nam.
Khu du lịch sinh thái phía Bắc.
Giai đoạn 3 sau năm 2025.
Hoàn thiện khu công nghiệp phía Tây, Đông và phía Nam.
Khu hành chính, thương mại, dịch vụ trung tâm.
Khu đô thị phía Nam, Tây Nam.
Việc phân giai đoạn này sẽ giúp thành phố.
Thực hiện nhanh các dự án trọng điểm.
Để đầu tư và phát triển nhanh hơn.
Thời gian tới, thành phố Cà Mau quyết tâm xây dựng thành phố.
Là một trong những đô thị hạt nhân.
Của vùng Tây Nam Bộ và của cả đồng bằng sông Cửu Long.
Đảng bộ và chính quyền thành phố sẽ tập trung huy động.
Mọi nguồn lực đầu tư phát triển hạ tầng đô thị.
Xây dựng nông thôn mới.
Đẩy mạnh phát triển cơ cấu kinh tế.
Theo hướng dịch vụ công nghiệp, nông nghiệp.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân.
Củng cố quốc phòng an ninh.
Thành phố Cà Mau đã chủ động phối hợp với tỉnh.
Ra soát, điều chỉnh, hoàn thiện các quy hoạch.
Phù hợp với định hướng phát triển thành phố.
Triển khai quy hoạch phát triển thành phố Cà Mau.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
Quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội.
đến năm hai nghìn hai mươi
Điều chỉnh quy hoạch phát triển thành phố Cà Mau.
đến năm hai nghìn ba mươi
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Trong đó cụ thể hóa trên 70 đồ án quy hoạch.
Điều chỉnh quy hoạch chi tiết.
Khu vực chức năng với tổng diện tích.
Trên 19.400 hectare.
Chiếm trên 82% đất đô thị.
Dự tính các dự án đầu tư xây dựng.
Hệ thống hạ tầng khung, công trình đầu mối.
Hạ tầng, kỹ thuật.
Có tổng mức đầu tư hơn 15.800 tỷ đồng.
Trong đó riêng dự án bờ kè.
Ven sông thành phố chiếm mức đầu tư lớn nhất.
Gần 11.000 tỷ đồng.
Việc triển khai thực hiện quy hoạch và đầu tư.
Xây dựng cơ bản theo hướng tập trung.
Vốn ưu tiên các công trình trọng điểm.
Các khu đô thị mới và các khu chức năng.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Và Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
VNPT đã ký kết hỗ trợ.
Xây dựng đô thị thông minh thành phố Cà Mau.
Đô thị sử dụng công nghệ thông tin và viễn thông.
Để nâng cao chất lượng sống.
Khả năng làm việc và bảo đảm phát triển bền vững.
Nhằm xây dựng phát triển đô thị Cà Mau.
Theo hướng hiện đại, bền vững.
Phục vụ tốt hơn nữa các nhu cầu thiết yếu.
Cho người dân, phù hợp với xu thế.
Của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư 4.
Trong cái giai đoạn đầu của quá trình phát triển.
Theo hướng hiện đại thì cái sự tập trung.
Đô thị hóa gia tăng ở tại Cà Mau.
Đặt ra rất nhiều thách thức.
Và với yêu cầu ngày càng tăng của người dân.
Thì cái việc nâng cao năng lực.
Quản lý điều hành phát triển đô thị.
Xây dựng và phát triển kết cấu hạ tầng.
Bảo vệ môi trường, ứng phó với thiên tai.
Bảo đảm các yêu cầu về nhà ở.
An ninh, y tế, giáo dục, vân vân.
Đến các cái hoạt động truyền thông và giải trí.
Do đó, việc xây dựng kế hoạch.
Quản lý và điều hành đảm bảo các đô thị.
Phát triển bền vững về kinh tế xã hội.
Và việc chuyển đổi.
Thành phố truyền thống thành thành phố.
Thông minh đã khả thi trở thành.
Xu thế tất yếu hiện nay với sự xuất hiện.
Của công nghệ số, internet và công nghệ di động.
Điều này càng bức thiết.
Mở ra cơ hội đi tắt đón đầu.
Đối với những địa phương.
Mà mức độ phát triển còn thấp như.
Ở tỉnh Cà Mau chúng ta.
Để nhanh chóng bắt kịp với.
Quy mô và trình độ phát triển trên thế giới.
Trên cơ sở đề xuất xây dựng đề án.
VNPT sẽ tiếp tục đề xuất.
Xây dựng đề án tổng thể và khung.
Đô thị điện tử cho tỉnh Cà Mau.
Trong các lĩnh vực giao thông, y tế.
Dịch vụ cho con người, an ninh công cộng.
Nước và nước thải, xây dựng.
Môi trường, năng lượng, phát triển giáo dục.
Ngoài ra, VNPT sẽ giúp.
Tỉnh Cà Mau tìm kiếm đối tác lớn.
Trong và ngoài nước sử dụng các công nghệ.
Hiện đại nhất theo hướng hệ sinh thái.
Sáng tạo mở để xây dựng thành phố Cà Mau.
Trở thành thành phố thông minh.
Thể xác định được cái tính hiện thực.
Và khả thi khi áp dụng các vấn đề này.
Trên cơ sở nghiên cứu dù chỉ là.
Bước đầu nhưng cũng cho thấy nếu được.
Áp dụng đầy đủ khẩn trương.
Tỉnh Cà Mau của chúng ta.
Hoàn toàn có khả năng tiếp cận.
Và nhanh chóng nắm bắt cơ hội.
Để phát triển đô thị Cà Mau.
Trở thành đô thị thông minh.
Trong tương lai gần.
Đến nay, thành phố Cà Mau đã huy động.
Từ nhiều nguồn lực đóng góp hàng ngàn tỷ đồng.
Đầu tư cho xây dựng cơ sở hạ tầng đô thị.
Nhân dân đã đồng tình hưởng ứng.
Đóng góp sức người sức của cùng với nhà nước.
Chung tay xây dựng đô thị thông minh.
Nhiều dự án đô thị mới được đầu tư phát triển.
Đó còn là niềm tự hào.
Về sự phát triển của một thành phố dùng sông nước.
Và xứng tầm là thành phố.
Cực Nam của Tổ quốc.
Thưa quý vị và các bạn, trong hành trình tiến đến.
Đô thị loại 1 là khoảng thời gian thử thách.
Không còn xa, sự hội tụ.
Thiên thời, địa lợi, nhân hòa.
Cùng bài học về sự đoàn kết.
Đảng bộ, quân và dân thành phố Cà Mau.
Tin tưởng sẽ xây dựng thành công.
Đô thị loại 1 vào năm hai nghìn.
Để xứng tầm là đô thị động lực.
Vùng Tây Nam Bộ.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình.
Quy hoạch và xây dựng ngày hôm nay xin được kết thúc.
Tại đây. Mọi thông tin liên hệ xin gửi.
Về chương trình, quy hoạch và xây dựng.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội